Mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin về thời tiết.
Tại Nam Bộ, ngày hôm nay nắng sẽ ít, chiều tối có mưa rông.
Đông Nam Bộ nhiệt độ từ 33 đến 34 độ C.
Các khu vực khác sẽ trong khoảng là 31 độ C.
Thời tiết khá oi bức và khó chịu.
Đối với khu vực miền Bắc và Trung Bộ thì trời đang có xu hướng nóng dần lên.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ C.
Nhiệt độ ban đêm sẽ mát mẻ hơn, sẽ chỉ còn là 20 độ C.
Tuy mới vào đầu mùa hè, trời chưa quá nắng gắt.
Nhưng chỉ số tia tử ngoại, tức là tia UV trên cả nước đạt ở mức rất cao.
Nhiều nơi lên tới mức 9 đến 11.
Khi di chuyển và hoạt động bên ngoài trời thì quý vị cần phải lưu ý là bảo vệ da và mắt thật kỹ.
Tránh ra đường trong khoảng thời gian từ 10 đến 14 giờ để tránh sự ảnh hưởng đến sức khỏe.